Chiều nay mùng 7 tháng 9, tại Văn phòng Chính phủ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã có buổi tiếp ông Gyo Chung Kyo.
Chủ tịch Tổng Giám đốc Tập đoàn Tài chính KB Kookmin.
Hai bên đã trao đổi nhiều vấn đề liên quan đến kế hoạch hợp tác kinh tế, thương mại, tài chính, ngân hàng trong tương lai.
Chi nhánh ngân hàng của tập đoàn KB Kookmin hiện đang hoạt động hiệu quả tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đóng góp thiết thực vào hợp tác kinh tế Việt Nam Hàn Quốc cũng như sự phát triển của tài chính ngân hàng Việt Nam.
Vừa qua, Thủ tướng đã đồng ý chủ trương cho phép Ngân hàng Nhà nước Việt Nam xúc tiến các thủ tục cấp phép cho Ngân hàng Kookmin.
Mở chi nhánh thứ hai tại Hà Nội nhằm thúc đẩy hơn nữa hợp tác kinh tế, thương mại, tài chính ngân hàng giữa hai nước.
Dự kiến chi nhánh sẽ được khai trương trong năm nay.
Tại Việt Nam, hiện tập đoàn này đang có những hoạt động nhằm hỗ trợ các gia đình thu nhập thấp.
Trẻ em nghèo tại các địa phương và đang xem xét nghiên cứu khả năng mở rộng hoạt động tại Việt Nam.
Trong đó có các dự án nhà ở xã hội và tham gia vào thị trường bảo hiểm Việt Nam trên cơ sở tuân thủ các quy định liên quan đến luật pháp Việt Nam.